Ngay sau đây sẽ là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị, Tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 thông báo về ca tử vong số 52.
Đó là bệnh nhân 4369 là nữ, 35 tuổi, có địa chỉ tại thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn.
Bệnh nhân bị ung thư đại tràng giai đoạn 4 có di căn phổi đã điều trị hóa trị 5 đợt tại Bệnh viện K cơ sở Tân Triều.
Bệnh nhân phát hiện nhiễm SARS-CoV-2 vào ngày 17 tháng 5, được chuyển tới Bệnh viện Đức Giang điều trị tích cực.
Thế nhưng vẫn còn sốt cao, có biểu hiện suy hô hấp tiến triển.
Bệnh nhân tử vong vào đêm ngày bốn tháng 6.
Chẩn đoán tử vong như sau: bị sốc nhiễm khuẩn, viêm phổi do nhiễm SARS-CoV-2.
Biến chứng suy hô hấp tiến triển, nhiễm nấm xâm lấn trên bệnh ung thư đại tràng giai đoạn cuối, di căn phổi.
Trong khi đó thì trưa nay, Việt Nam đã ghi nhận 94 ca mắc COVID-19 mới.
từ bệnh nhân tám nghìn ba trăm sáu mươi năm đến bệnh nhân tám nghìn bốn trăm năm mươi tám
Trong đó có 91 ca ghi nhận trong nước.
Tại Bắc Giang là 60.
Thành phố Hồ Chí Minh 15 ca.
Bắc Ninh 8 ca.
Hà Tĩnh 2 ca.
Tiền Giang một ca.
Ca cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Tại Tây Ninh là hai.
Kiên Giang là một.
Như vậy là tính đến thời điểm này, số lượng ca mắc mới tính từ ngày 27 tháng 4 đến nay là 5.340 ca.